Trong khi đó, Nga tiếp tục kêu gọi mở cuộc điều tra công khai và minh bạch về các vụ nổ xảy ra.
Ở đường ống dẫn khí đốt thuộc dự án dòng chảy phương Bắc vốn xảy ra cách đây đúng một năm.
Lời kêu gọi này vừa được đại sứ Nga tại Đức Sergei Nigaev đưa ra.
Ông cho biết các quốc gia lo ngại cuộc điều tra hiện nay không mang lại bất cứ kết quả cụ thể nào.
Vị đại sứ này cũng cho biết Moscow sẽ tiếp tục kêu gọi tiến hành một cuộc điều tra công khai.
Và minh bạch về sự cố vốn đã gây ra nhiều thiệt hại nghiêm trọng cho Nga và Đức.
Và nhằm đảm bảo sự thật sẽ được công khai.
Rất nhiều quốc gia, bao gồm Đức, Thụy Điển và Đan Mạch đã tiến hành các cuộc điều tra riêng về vụ nổ.
Song cho đến nay vẫn chưa có công bố nào cụ thể về kết quả.
Các đường ống thuộc dự án dòng chảy phương Bắc được xây dựng để vận chuyển khí đốt tự nhiên.
Từ Nga sang các thị trường châu Âu thông qua Đức.
Cách đây một năm, một loạt vụ nổ dưới biển đã làm vỡ các đường ống dẫn khí tự nhiên.
Thuộc dòng chảy phương Bắc 1 và 2, nằm dưới đáy biển Baltic ở ngoài khơi bờ biển Thụy Điển và Đan Mạch.